Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo ghi nhận thêm 26 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 17 ca phát hiện tại khu cách ly và 9 ca phát hiện tại cộng đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã ban hành quyết định thành lập vùng cách ly y tế.
Tại địa bàn dân cư phường Trương Dương do có liên quan đến ca dương tính với virus sars cov hai.
Từ giờ ngày 31 tháng 7.
Ông Nguyễn Văn Vinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trương Dương cho biết là thời gian qua.
Có 17 trường hợp F được xác định trên địa bàn phường đã được đưa đi điều trị cách ly.
Công tác truy vết được tiến hành nhanh chóng, xác định kịp thời các trường hợp có liên quan.